Tiêm vaccine ngừa COVID-19 và rất nhiều người dương tính với SARS-CoV-2. Chỉ trong ngày 8 tháng 10, có 203 trường hợp F0, nâng tổng số F0 của tỉnh lên 1.964 trường hợp. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về diễn biến dịch COVID-19.
Mời quý vị cùng chú ý theo dõi.